Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối tượng Nguyễn Hữu Hậu, sinh năm 1991, cư ngụ tại phường 6 thành phố Mỹ Tho về tội giết người.
Tại cơ quan điều tra, Hậu khai nhận do có mâu thuẫn từ trước, tối 30 tháng 7, Hậu cầm dao sang nhà anh rể là Võ Công Tôn Chiêu.
sinh năm 1988, tạm trú cùng phường 6 thành phố Mỹ Tho. Hậu đâm anh Chiêu gây thương tích, anh Chiêu bỏ chạy.
Hậu đuổi theo đâm thêm nhiều nhát làm anh Chiêu gục tại chỗ. Anh Chiêu được người thân đưa đi cấp cứu và đã tử vong.
Sau khi gây án, Hậu đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận giữa Hậu và anh Chiêu có mâu thuẫn kéo dài nhiều năm nhưng chưa giải quyết được.
Hôm đó, sau khi uống nhiều bia rượu, Hậu về nhà cự cãi với mẹ về thái độ cư xử không tốt của Chiêu đối với gia đình.
Bị mẹ la mắng, cho rằng mẹ bên anh rể, Hậu tìm anh Chiêu để nói chuyện và gây ra án mạng.